Tăng cường kỷ cương, đề cao trách nhiệm, thi đua sáng tạo, phát triển nhanh và bền vững là chuyên đề của Chính phủ trong công tác thi đua khen thưởng trong năm 2000.
Các phong trào thi đua phải có mục tiêu thiết thực, cụ thể gắn với thực hiện nhiệm vụ của từng địa phương đơn vị.
Cùng với các đợt phát động thi đua chung thì cần phải phát động theo chuyên đề để đổi mới sáng tạo trong thi đua.
Với tinh thần là thi đua phải thiết thực hiệu quả, không được hô hào suông mà phải gắn thi đua với đời sống.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương tại hội nghị triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong công tác thi đua khen thưởng năm 2017 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong bối cảnh đất nước hiện nay, càng khó khăn thì phải càng thi đua, cần chấm dứt hình thức hô hào để đi vào thực chất.
Mục tiêu là hoàn thành toàn diện nhiệm vụ kế hoạch kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh đối ngoại của đất nước trong năm 2017. Đổi mới sáng tạo thì cái hình thức khen thưởng vinh danh các nhà khoa học nhằm.

mục tiêu là hoàn thành toàn diện nhiệm vụ kế hoạch kinh tế xã hội quốc phòng an ninh đối ngoại của đất nước trong năm hai nghìn mười bảy